Công an huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Vũ Văn Ninh, chú tại huyện Cẩm Giang về hành vi cướp tài sản.
Vào dạng sáng ngày 25 tháng 12 năm 2021, Ninh cầm theo một búa sắt, một thanh đục kim loại.
Một dao bầu và một số dụng cụ treo tường phá khóa, đột nhập vào phòng giao dịch Tân Trường.
Ngân hàng Agribank chi nhánh huyện Cẩm Giang.
Đối tượng lẻn vào phòng ngủ của bảo vệ phòng giao dịch, dùng dao khống chế, lấy băng dính bịt mồm.
Chói tay chân và kéo bảo vệ vào khu vực quầy giao dịch.
Sau đó dùng đục và búa sắt cậy phá hai kết sắt của ngân hàng nhưng không được.
Đến khoảng 3 giờ sáng cùng ngày, đối tượng bỏ về nhà cất giấu dụng cụ gây án rồi đi ngủ.
Bảo vệ phòng giao dịch sau đó tự cởi trói, báo sự việc tới cơ quan chức năng.